Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư đầu tiên tại các địa phương của năm mới 2020.
Với chủ đề Trà Vinh tiềm năng cơ hội đầu tư và phát triển.
Hội nghị diễn ra đúng dịp kỷ niệm 120 năm thành lập của tỉnh Duyên Hải hướng ra Biển Đông.
Hội nghị có sự tham dự của 600 đại biểu, không chỉ cung cấp bức tranh toàn cảnh về kinh tế xã hội Trà Vinh.
Kết nối và xúc tiến đầu tư mà còn mở ra góc nhìn mới giúp Trà Vinh phát triển kinh tế xanh. Với chủ đề Trà Vinh tiềm năng cơ hội đầu tư.
Hội nghị diễn ra đúng dịp kỷ niệm 120 năm thành lập của tỉnh Duyên Hải hướng ra Biển Đông.
Với sự tham dự của 600 đại biểu, không chỉ cung cấp bức tranh toàn cảnh về kinh tế xã hội Trà Vinh.
Kết nối và xúc tiến đầu tư mà còn mở ra góc nhìn mới giúp Trà Vinh phát triển kinh tế xanh.
Trà Vinh có nhiều tiềm năng lợi thế và hội tụ nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển.
Trà Vinh có nguồn năng lượng tái tạo có tiềm năng lớn, nhất là điện gió, điện mặt trời.
Cùng khí hậu nhiệt đới ôn hòa, lượng mưa thích hợp trồng nông sản nhiệt đới.
Cung cấp nguyên liệu cho các ngành công nghiệp chế biến sản phẩm chủ lực như lúa gạo, dừa, đậu phộng, trái cây.
Thời gian qua, Trà Vinh đã tích cực chuẩn bị cho sự kiện hôm nay.
Ba chuyến xúc tiến đầu tư của tỉnh tại Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan đã đạt được nhiều thỏa thuận.
Ký 10 bản ghi nhớ hợp tác đầu tư.
Năm 2019, tỉnh có 57 dự án đã được quyết định chủ trương đầu tư, trong đó 54 dự án trong nước.